Trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai cho biết đang tích cực liên hệ với chủ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Cho Won, 100% vốn Hàn Quốc ở khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Người này hiện có dấu hiệu đã bỏ trốn. Doanh nghiệp này đang nợ lương công nhân và nhiều khoản nợ khác lên đến hơn 23 tỷ đồng.
Ngoài doanh nghiệp trên, theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai, qua tổng hợp hiện có hơn 100 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đang làm ăn thua lỗ.
Trong đó có 30 doanh nghiệp số bị thua lỗ vượt quá vốn đầu tư, chủ yếu là các doanh nghiệp FDI nhỏ thuê nhà xưởng để sản xuất.
Nợ thuế, nợ bảo hiểm xã hội, nợ lương người lao động rộ lên nguy cơ phá sản bỏ trốn về nước vẫn là nỗi lo có thật.
Do đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu các ngành liên quan phải sớm phát hiện nguy cơ doanh nghiệp có thể bỏ trốn để lưu ý, tránh hậu quả đáng tiếc như đã từng xảy ra.